Thông tin mới liên quan đến vụ hai vợ chồng tử vong trong căn biệt thự, đồng thời là cơ sở rang xay cà phê Hữu Khánh ở phường 2 thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Vào sáng nay, lực lượng chức năng đã nhận dạng được nghi can qua hình ảnh trích xuất từ camera.
Thân nhân của vợ chồng nạn nhân Lương Văn Đấu, 66 tuổi và vợ là Võ Thị Năm, 62 tuổi, sáng nay cũng đã được nhận thi thể và đang tiến hành tổ chức tang lễ.
Lực lượng công an đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, truy tìm các dấu vết trong và ngoài hiện trường, cũng như tổ chức khám nghiệm tử thi, kiểm tra trích xuất camera an ninh gắn trong biệt thự.
Qua trích xuất camera an ninh của biệt thự, bước đầu xác định thời điểm vào khoảng 1 giờ 45 phút sáng ngày 24 tháng 1 xuất hiện hình ảnh một đối tượng cao khoảng mét 8, bịt khẩu trang.
Đã từ ngoài đột nhập vào khuôn viên biệt thự bằng cách leo qua hàng rào.